Tại Cần Thơ, Thời báo Kinh tế Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Lương thực Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Sản xuất và xuất khẩu gạo Việt Nam trong giai đoạn mới nhằm giúp các doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu lúa gạo.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, nhận diện thị trường, những thuận lợi cũng như là những khó khăn trong thời gian tới.
Tại hội thảo, các chuyên gia cũng nhìn nhận thời gian gần đây, xuất khẩu gạo của Việt Nam cũng gặp không ít rào cản.
Nhất là hàng rào phi thuế quan đã xuất hiện, tác động không nhỏ đến xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Và buộc các doanh nghiệp xuất khẩu gạo trong nước phải đối mặt với sự cạnh tranh khốc liệt của các nước.
Nhất là Thái Lan, Ấn Độ, Bangladesh.
Cũng tại hội thảo, các chuyên gia cho rằng để tăng sức cạnh tranh đối với gạo Việt Nam xuất khẩu trên thị trường thế giới.
Doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam phải củng cố vị thế và khai thác hiệu quả các thị trường gần.
Thị trường truyền thống, trọng điểm, có nhu cầu phù hợp với điều kiện sản xuất.